Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, cách mạng công nghiệp 4.0, đang mở ra một thời đại mới trong tiến trình phát triển của nhân loại, thời đại số.
Những thành tiệu khoa học công nghệ tác động mạnh mẽ lên mọi hoạt động của chính phủ và toàn xã hội.
Chính phủ số cùng với nền kinh tế số, xã hội số đang trở thành xu thế phát triển tất yếu của nhiều chính phủ và quốc gia trên thế giới.
Tuy nhiên, để xây dựng chính phủ điện tử hướng tới nền kinh tế số, rất cần sự đồng.
Và nỗ lực hành động quyết liệt, kịp thời và kiên trì của tất cả các chủ thể, từ chính quyền đến người dân, doanh nghiệp.
Đặc biệt là việc xây dựng và hoàn thiện hành lang pháp lý thuận lợi mà trước hết là các quy định pháp luật về đầu tư ứng dụng công nghệ thông tin.
Tạo dựng, khai thác, sử dụng và bảo vệ dữ liệu, dữ liệu mở, kết nối và chia sẻ dữ liệu, xác thực điện tử và bảo vệ thông tin cá nhân.
Thời gian tới sẽ có những cái nghị định.
Dụ về chia sẻ dữ liệu, rất là ngạc nhiên là chúng ta nói rất nhiều về dữ liệu.
Nhưng mà hiện giờ chúng ta chưa có một cái trách nhiệm nào chia sẻ dữ liệu giữa các bộ ngành đơn vị với nhau.
Hay là chúng ta nói về công dân sử dụng dịch vụ công trực tuyến.
Nhưng chúng ta chưa có một cái hành lang pháp lý nào về chuyện xác thực.
Cái phần thứ nhất đó là cái phần dữ liệu.
Chính phủ điện tử trước đây cũng dựa trên dữ liệu.
Nhưng mà cái sự chia sẻ dữ liệu giữa các cái cơ quan trong chính phủ với nhau.
Để làm sao đến lượt các cơ quan đấy người ta có thể thực hiện được tốt.
Công việc của mình là cái sự chia sẻ đấy nó chưa sẵn sàng.
Sự chia sẻ đấy chưa sẵn sàng nó đi từ hai vấn đề chính.
Cái thứ nhất, cái hành lang pháp lý nó chưa có.
Cái góc độ thứ hai của chia sẻ dữ liệu đó là sau khi chính phủ có dữ liệu rồi.
Người ta gọi là dữ liệu chính phủ, government data.
Thì động tác thứ hai là người ta thực hiện việc là dữ liệu mở, open data.
Để làm sao có thể chia sẻ dữ liệu đấy cho người dân, chia sẻ dữ liệu đấy cho doanh nghiệp.
Cái vấn đề về hành lang pháp lý, cái vấn đề hai là làm sao có thể xây dựng được cái văn hóa.
Cái nền tảng về chia sẻ dữ liệu đó là hai cái rất là mấu chốt.
Trong diễn đàn cấp cao công nghệ thông tin truyền thông lần này.
Chính phủ đã thể hiện rõ những quyết tâm trong việc xây dựng chính phủ điện tử.
Chính phủ, doanh nghiệp và người dân sẽ cùng nhau chung tay hành động.
Thực hiện những nhiệm vụ trọng tâm trong giai đoạn 2018-2020, định hướng đến năm 2025.
Ngày 18 tháng 7, đoàn giám sát của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đã có buổi làm việc với Quỹ đầu tư phát triển thành phố Cần Thơ.
Và Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ.
Về việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý và sử dụng nguồn vốn vay nước ngoài.
Giai đoạn từ năm 2011 đến năm hai nghìn mười bảy.
Báo cáo với đoàn giám sát, Quỹ đầu tư phát triển thành phố Cần Thơ cho biết.
Từ tháng 6 năm 2011 đến tháng 6 năm 2016, quỹ đã giải ngân gần 450 tỷ đồng.
Trong đó các đơn vị sử dụng vốn vay đã trả nợ hơn 330 tỷ đồng.
Việc sử dụng nguồn vốn vay nước ngoài đã hỗ trợ rất lớn về vốn cho các doanh nghiệp.
Tại thành phố Cần Thơ thực hiện thành công các tiểu dự án phát triển cơ sở hạ tầng của địa phương.
Dự án trang thiết bị Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ được triển khai thực hiện từ năm 2000.
Với tổng mức đầu tư hơn 605 tỷ đồng, trong đó vốn vay ODA hơn 534 tỷ đồng.
Giá trị giải ngân đến cuối năm 2016 hơn 472 tỷ đồng, đạt hơn 88% tổng vốn của dự án.
Dự án góp phần đảm bảo trang thiết bị cho Bệnh viện Đa khoa thành phố Cần Thơ.
Từ đó nâng cao chất lượng phục vụ, đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh của người dân đồng bằng sông Cửu Long.
Qua khảo sát thực tế và làm việc, đoàn giám sát đánh giá cao việc quản lý và sử dụng.
Các nguồn vốn vay nước ngoài của các đơn vị, nhất là góp phần đáng kể trong việc phát triển.
Kinh tế xã hội của địa phương. Đồng thời, đoàn giám sát cũng yêu cầu các đơn vị cần xây dựng.
Kế hoạch huy động và sử dụng nguồn vốn vay nước ngoài một cách hiệu quả trong thời gian tới.
Cùng với hoạt động tăng trưởng kinh tế của nhiều lĩnh vực, tính đến hết tháng 6 năm 2015.
Sản lượng thủy hải sản đánh bắt và xuất khẩu trên địa bàn Đà Nẵng đều tăng 3,5.
Trong nửa đầu năm nay, hoạt động đánh bắt thủy hải sản trên địa bàn thành phố Đà Nẵng duy trì ổn định.
Sản lượng ước đạt gần 21.000 tấn, đạt 54% kế hoạch năm và tăng 3,5% so với cùng kỳ năm trước.
Thời gian qua, thành phố cũng đã tiếp tục thực hiện chính sách hỗ trợ ngư dân vươn khơi bám biển.
Cũng như hỗ trợ bảo hiểm tai nạn cho người và tàu thuyền.
Nhờ đó sản lượng đánh bắt hải sản tăng trưởng, góp phần ổn định xuất khẩu thủy hải sản.
Ban chỉ đạo chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả 389 thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Trong 6 tháng đầu năm đã phát hiện và xử lý hơn 12.800 vụ vi phạm về buôn lậu.
Vận chuyển hàng lậu, gian lận thương mại và hàng giả, thu ngân sách hơn 2.000 tỷ đồng.
Trung bình mỗi ngày, Ban chỉ đạo 389 Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện xử lý hơn 70 vụ vi phạm.
Trong đó có 1.226 vụ buôn bán, vận chuyển trái phép hàng cấm, hàng lậu.
Vụ gian lận thương mại, gian lận thuế, 443 vụ sản xuất, buôn bán hàng giả.
Có 32 vụ xử lý hình sự, thu ngân sách hơn 2.078 tỷ đồng trong 6 tháng qua.
Thời gian tới, ban sẽ tăng cường công tác thanh kiểm tra các nhóm hàng cấm có thuế suất cao.
Chịu thuế tiêu thụ đặc biệt. Hàng.
Ảnh hưởng đến nền kinh tế cũng như hàng tiêu dùng, ảnh hưởng tới sức khỏe đời sống người dân.
Như thuốc lá, rượu bia, ma túy, kim loại quý, động vật hoang dã, đường cát, xăng dầu, than.
Mỹ phẩm, thực phẩm chức năng, phụ gia thực phẩm, các loại chất cấm trong sản xuất và chăn nuôi.
Bên cạnh đó, tăng cường phối hợp lực lượng hải quan, bộ đội biên phòng và công an nâng cao trách nhiệm.
Kịp thời phát hiện các hành vi vi phạm tại cửa khẩu.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Giao thông Vận tải thành phố cho biết.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 8 năm 2018 sẽ triển khai thu phí sử dụng tạm thời lòng đường.
Để đậu ô tô trên địa bàn thành phố.
Theo đó, việc thu phí sẽ được thực hiện trên 21 đến 23 tuyến đường trên địa bàn quận 1, quận 5, quận 10.
Mức thu từ 20 đến 25 ngàn đồng một xe cho giờ đầu tiên.
Những xe đậu 5 giờ, mức phí có thể lên tới 170.000 đồng một xe.
Các phương tiện được phép đổ xe dưới lòng đường có thu phí là ô tô từ 4 đến.
Chỗ ngồi hoặc xe tải có tải trọng từ 1,5 tấn đến không quá 2,5 tấn.
Để đỗ xe ở các tuyến đường trên, người sử dụng phải cài đặt và sử dụng ứng dụng MyParking.
Trước mắt có thể thanh toán phí sử dụng tạm thời lòng đường qua hình thức.
Nhắn tin trừ tiền trong tài khoản điện thoại đầu số 1.
Hoặc cài ứng dụng MyParking trên điện thoại di động thông minh.
Thời gian thử nghiệm, Sở Giao thông Vận tải thực hiện chức năng quản lý giám sát.
Điều hành thực hiện thu phí.
Dự kiến vào quý 1 năm 2019, Tập đoàn Công nghiệp Viễn
Quân đội Viettel Thành phố Hồ Chí Minh, đơn vị cung cấp giải pháp công nghệ.
Sẽ tiếp nhận việc quản lý và thu phí.
Chuyên ngành tim mạch luôn được ngành y tế đánh giá là một trong năm chuyên ngành cốt lõi.
Của ngành y tế của nước ta.
Do đó, những cơ sở y tế tại các thành phố lớn.
Luôn thường xuyên phải đối mặt với tình trạng quá tải.
Vì nhiều lý do như chất lượng y tế cơ sở, trang thiết bị không đáp ứng được điều trị.
Từ những thực tế kể trên.

Chuyên ngành tim mạch đã được đi vào thực tế.
Và ngày càng thể hiện được hiệu quả rõ rệt, mang lại lợi ích to lớn cho nhân dân.
Trong những năm qua, với vai trò là bệnh viện hạt nhân của Bộ Y tế.
Bệnh viện Tim Hà Nội đã hỗ trợ về nhân lực và trang thiết bị hiện đại cần thiết.
Giúp 16 bệnh viện ở các tuyến trung ương, tuyến tỉnh và bệnh viện tư nhân.
Đủ điều kiện trở thành bệnh viện vệ tinh của mình ở chuyên khoa tim mạch.
Xuất phát điểm đầu tiên là muốn giúp cho các đơn vị ở tuyến tỉnh, ở tuyến cơ sở.

thông tin của bộ y tế bệnh viện đa khoa tỉnh vĩnh phúc và bệnh viện đa khoa tỉnh bắc cạn
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc và Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bắc Kạn là hai trong số 16 bệnh viện vệ tinh đã nhận được.
Quan tâm, hỗ trợ của Bộ Y tế và Bệnh viện Tim Hà Nội để trở thành những bệnh viện vệ tinh trong.
Chuyên ngành tim mạch và tự chủ được về nhân lực cũng như trang thiết bị để điều trị nhiều.
Bệnh lý từ đơn giản đến phức tạp về tim mạch tại địa phương.
sau tháng đầu năm hai nghìn mười bảy bộ y tế đã đưa kinh phí về tắt đơn nguyên tim mạch
để sau đó nó sẽ là nền tảng những bác sĩ mà được chuyển sang khoa tim mạch đó sẽ là nền tảng để phát triển sau này

Nó sẽ là cái nền tảng để phát triển sau này. Theo lộ trình từ nay tới năm 2020, bên cạnh việc các bệnh viện hạt nhân ở tuyến trung ương hoàn thành triển khai toàn bộ gói kỹ thuật.
Và việc đào tạo nguồn nhân lực về chuyên khoa tim mạch cho các cơ sở.
Thì các bệnh viện tuyến cơ sở cũng sẽ nhận được sự đồng hành, giúp đỡ của các bệnh viện tự chủ tài chính ở tuyến trên.
Trong công tác quản lý, tự chủ tài chính, hướng tới việc chủ động phát triển được chuyên khoa tim mạch nói riêng.
Và những chuyên khoa trọng điểm khác nói chung tại.
Tại thành phố Đà Nẵng, Hội Thiết bị Y tế Việt Nam phối hợp với các đơn vị liên quan vừa tổ chức khai mạc.
Triển lãm quốc tế chuyên ngành y dược tại Đà Nẵng, Medifarm Đà Nẵng 2018 với chủ đề.
Chung tay vì sức khỏe cộng đồng, đồng bào các dân tộc miền Trung và Tây Nguyên.
Triển lãm gồm 250 gian hàng của 150 doanh nghiệp trong nước và quốc tế.
Trưng bày giới thiệu các sản phẩm dịch vụ của ngành y tế.
Một số hội thảo chuyên đề diễn ra như y tế cơ sở là nền tảng trong chăm sóc bảo vệ sức khỏe nhân dân.
Giám sát và dự phòng viêm gan virus B, C, thị trường trang thiết bị y tế Việt Nam.
Xu hướng và thời cơ cùng các hoạt động hướng tới cộng đồng rất ý nghĩa.
Đây cũng là cơ hội để các doanh nghiệp trong nước và quốc tế giới thiệu, quảng bá sản phẩm.
Giao lưu tìm kiếm đối tác kinh doanh mở rộng thị trường, liên doanh liên kết.
Chuyển giao công nghệ trong lĩnh vực y tế tại khu vực miền Trung Tây Nguyên nhằm nâng.
Hiệu quả bảo vệ chăm sóc sức khỏe của nhân dân. Triển lãm diễn ra đến hết ngày 21 tháng 7. Ubnd Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ tuyên dương khen thưởng cho 5.612 em học giỏi cấp quốc tế.
Quốc gia và thành phố năm học hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi.
Trong đó số học sinh giỏi năm nay đã tăng hơn 112 em so với năm học trước.
Năm học 2017-2018, học sinh thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục gặt hái những thành tích xuất sắc.
Trong các kỳ thi học sinh giỏi quốc tế, quốc gia và có số lượng học sinh giỏi đứng đầu.
Trong cả nước.
Trong đó có 14 em đạt học sinh giỏi cấp quốc tế, 167 em đạt học sinh giỏi cấp quốc gia.
năm hai trăm bốn mươi một em đạt danh hiệu học sinh giỏi cấp thành phố
Tiêu biểu như các cuộc thi tin học Olympic châu Á, cuộc thi Robotacon quốc tế.
Cuộc thi khoa học ứng dụng quốc tế, có nhiều em đạt giải cao.
Các em là những bông hoa rực rỡ sắc màu và đang tỏa sắc trong vườn hoa.
Của ngành giáo dục và đào tạo thành phố.
Em nghĩ em sẽ phấn đấu để có thể tham gia nhiều cuộc thi hơn.
Để trau dồi kinh nghiệm cho mình nhiều hơn.
Hứa sẽ cố gắng hơn nữa để đạt được giải cao hơn nữa cho Việt Nam.
Cũng như cho trường cũng như là thành phố.
Trong tương lai em sẽ có nguyện vọng sẽ trở thành một kỹ sư robot.
Cũng như là phát triển ngành robot của Việt Nam phát triển ở quốc tế.
Như là Nhật Bản cũng như là Mỹ.
Phát biểu tại buổi lễ, lãnh đạo thành phố mong muốn các em không được thỏa mãn.
Với những thành tích đã đạt được, phấn đấu học tập để trở thành những công dân tốt.
Có ý thức yêu đất nước, lòng tự hào dân tộc để đóng góp công sức và trí tuệ của mình.
Vào công cuộc xây dựng phát triển đất nước.
Đồng thời, lãnh đạo thành phố cũng gửi lời cảm ơn đến các bậc phụ huynh.
Đã chăm lo ươm mầm những tài năng trẻ, ghi nhận và tri ân đội ngũ thầy cô giáo.
Những người đã ngày đêm âm thầm đóng góp công sức, trí tuệ.
Để bồi dưỡng những nhân tài cho thành phố và đất nước.
Thưa quý vị, không chỉ là nơi lưu trữ trưng bày nhiều hiện vật lịch sử.
Gắn với chặng đường xây dựng và trưởng thành của lực lượng công an thủ đô.
Bảo tàng Công an Hà Nội còn là một điểm du lịch hấp dẫn.
Nhất là đối với các gia đình, trường học.
Tại đây, trẻ em không những được vui chơi tìm hiểu lịch sử.
Mà còn được trực tiếp trải nghiệm làm chiến sĩ công an, người lính cứu hỏa.
Được trang bị những kỹ năng để bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đây là một buổi tham quan bảo tàng Công an Hà Nội của các em nhỏ một trường mầm non.
Tại đây, các em nhỏ được tham quan, tìm hiểu.
Về lịch sử xây dựng và trưởng thành của lực lượng công an Hà Nội.
Được chiêm ngưỡng nhiều hiện vật lịch sử có giá trị lớn.
Hơn nữa, các em nhỏ còn được nhập vai vào người chiến sĩ công an.
Với trang phục, mũ, còi đi khám phá tìm hiểu trang phục được trưng bày.
Lắng nghe câu chuyện từ các chú công an chia sẻ.
Thứ nhất là như tôi thấy thì các cháu tuổi còn nhỏ, các cháu tuổi còn nhỏ đi thăm bảo tàng.
Thì có thể là chưa hiểu được hết.
Nhưng trước nhất là các cháu sẽ nhận biết được các chú công an.
Để khi mà có việc cần thì có thể chạy lại gọi giúp đỡ.
Đấy là về phần tham quan trong bảo tàng.
Còn về phần học phòng cháy chữa cháy thì điều quan trọng nhất.
Không phải là các cháu có thể là có khả năng chữa cháy hay là thoát hiểm.
Mà là các cháu khi mà trong lúc mà cần thiết mà khi nhà có cháy chẳng hạn.
Thì có thể bình tĩnh, không hoảng sợ và phối hợp với bố mẹ.
Hoặc là các cán bộ phòng cháy chữa cháy để thoát khỏi đám cháy an toàn.
Đặc biệt tại đây các em nhỏ còn được tham gia một hoạt động tập huấn.
Kỹ năng phòng cháy chữa cháy, được học những kiến thức, kỹ năng cơ bản.
Để có thể tự bảo vệ bản thân mình khi có trường hợp cháy nổ xảy ra. Con học được những cách xử lý khi có cháy với cả lửa bén vào người khi có cháy xảy ra. Khỏi phải nói, các cháu rất thích và tôi nghĩ là các cháu rất phấn.

những buổi tham quan bảo tàng như thế này không chỉ đem lại niềm vui cho trẻ em
mà còn giúp các em nhỏ hiểu thêm về những khó khăn vất vả